Lấy xe xong đi về luôn ạ. Sau khi hai nhóm gặp nhau và tham gia ẩu đả, một đối tượng trong nhóm của Nam đã rút một vật giống như súng bắn chỉ Thiên.
Sau đó, các đối tượng trong băng nhóm của Nam tiếp tục sử dụng hung khí, đuổi nhóm của Quyền chạy vào bên trong khu vực chợ đêm để truy sát.
Bực tức, Quyền đã mượn một khẩu súng bắn đạn cao su của đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 2000.
ngụ ở phường Hố Nai và rủ thêm Vĩ, Toàn, Đăng, Phong cùng đi trên ba chiếc xe máy, cầm dao tự chế.
Mã tấu tập trung tại ngã ba chợ Thanh Hóa thuộc phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để hẹn nhóm của Hồ Nhật Nam ra giải quyết mâu thuẫn.
Nắm được một số thông tin là các đối tượng khu vực Tân Mai, Thống Nhất, Bình Đa, thì các tổ đã bắt đầu truy xét ra các hướng đi tìm các đối tượng và xác minh nhanh chóng.
Thì đã bắt được một số đối tượng cơ bản. Thì sau khi lấy thông tin thì tiếp tục truy xét các nhóm còn lại. Thì hiện tại đã bắt được hơn gần 20 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục tiến hành xác minh điều tra làm rõ.
Hiện nay, các hội nhóm quen biết nhau qua mạng xã hội rồi xô xát, gọi nhau đi giải quyết mâu thuẫn diễn ra ở nhiều địa phương.
Những đối tượng này xuất hiện kiểu anh hùng, tổ chức theo kiểu cái bang, băng đảng, chứ không phải là tình cờ gây rối trật tự công cộng.
Việc các em tập hợp lực lượng đông đảo lên tới cả chục người, mang theo hung khí, vũ khí đã phản ánh cho lối suy nghĩ đó.
Người trẻ nếu dành nhiều thời gian chơi game, xem phim bạo lực, xem những video tiêu cực.
Những cái người ở trong những cái kẻ tội phạm ở trong lứa tuổi vị thành niên nó nhiều như vậy, nó cũng đã cho chúng ta thấy rằng là một cái bức tranh buồn trong cái công tác giáo dục cũng như là cái nhận thức lối sống của các bạn trẻ này.
Những cuộc hẹn hò gặp nhau nói chuyện luôn kích thích nhiều người như xem những bộ phim hành động ngoài đời thực.
Không ai nghĩ rằng những chàng thanh niên chỉ mới 16, 17 tuổi chỉ vì mâu thuẫn từ ánh mắt.
Đến thế giới ảo rồi sẵn sàng xử nhau ở thế giới thật.
Chúng ta thấy là bắt nguồn từ những cái mâu thuẫn rất là nhỏ nhặt.
Có khi chỉ là những cái lời ăn tiếng nói, có thể chỉ là một vài những cái cách ứng xử với nhau thôi.
Và thậm chí có thể là mâu thuẫn từ những cái việc mà gì ạ, trong các cái trang mạng xã hội với nhau thôi.
Những cái mâu thuẫn nó rất nhỏ nhặt như thế.
Bình thường nếu như mà biết, nếu mà chúng ta là những cái người mà có những cái nhận thức đầy đủ.
Biết cách kiềm chế và chúng ta có những cái sự can thiệp và cái hướng giải quyết một cách kịp thời từ những cái người lớn tuổi.
Thì có thể là những cái hậu quả đau lòng nó không xảy ra.
Tuy nhiên thì ở đây một cái điều rất là đau lòng ở đây là những cái mâu thuẫn đấy nó không những không được tiếp.
Không được xử lý và nó cũng không được hòa giải, giải quyết một cách kịp thời.
Những hành vi côn đồ diễn ra đã và đang đi ngược với những giá trị con người.
Và lối sống nhân văn.
Đáng lo ngại, đa số những hình ảnh, video được phát tán hay những người tạo ra bạo lực lại ở nhóm tuổi còn rất trẻ.
Còn khi đang ở độ tuổi đang lớn, rất dễ tác động đến tâm lý thanh thiếu niên học và làm theo.
Cùng với đó, sự lan truyền của mạng xã hội rất nhanh, số lượng người tiếp cận lớn khiến những hình ảnh, hành vi càng dễ phổ biến.
Những cái bạn trẻ, những cái người ở trong những cái.
Kẻ tội phạm ở trong lứa tuổi vị thành niên nó nhiều như vậy, nó cũng đã cho chúng ta thấy rằng là một cái bức tranh buồn trong cái công tác giáo dục.
Cũng như là cái nhận thức lối sống của các bạn trẻ.
Để hạn chế những vụ việc đáng tiếc, những thanh thiếu niên ở độ tuổi vị thành niên trong mình có máu côn đồ.
Thì gia đình vẫn là môi trường giáo dục quan trọng nhất.
Cần có những định hướng đúng đắn, những kỹ năng xử lý tình huống, dạy bảo khi con em mình rơi vào xích mích ngoài xã hội.
Nhà trường cũng cần chú trọng trong việc giảng dạy một số môn như kỹ năng sống, giáo dục công dân.
Trang bị kiến thức đúng đắn cho học sinh về hành động đẹp, tăng cường tinh thần trách nhiệm cũng như ý thức đấu tranh, đẩy lùi bạo lực học đường.
Các em khi sử dụng mạng xã hội cũng phải có sự chọn lọc, nhận diện những điều hay lẽ phải, tránh những điều xấu xa, bắt chước để rồi đi vào con đường phạm tội.